Thứ tư ngày 11 tháng 10 sẽ có ngay sau đây. Mời quý vị cùng theo dõi. Dự án xây dựng cầu Hòa Viên bắc qua sông Đáy, nối xã Hòa Chính, huyện Chương Mỹ với xã Viên An, huyện Ứng Hòa, sau 8 năm vẫn chưa hoàn thành. Điều này đang gây ảnh hưởng lớn đến đời sống của người dân.
Nhật Bản phóng thành công vệ tinh định vị mới. Triển lãm các trang phục biểu tượng tại New York. Thưa quý vị, mở đầu chương trình là một thông tin đáng chú ý. Sáng qua ngày 10 tháng 10, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường vụ án mạng xảy ra tại hẻm Hoàng Văn Thụ, phường 4, thành phố Đà Lạt vào đêm 9 tháng 10. Theo điều tra, vì mâu thuẫn nhỏ từ nhiều